Ngày 2 tháng 4, công ty trách nhiệm hữu hạn công nghiệp KCP Việt Nam 100% vốn Ấn Độ tại huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đã khởi động giai đoạn 1 của dự án nhà máy điện sinh khối KCP Phú Yên và chính thức hòa vào lưới điện 110 kV quốc gia.
Từ khi nhà máy đường tại huyện Sơn Hòa của công ty trách nhiệm hữu hạn công nghiệp KCP Việt Nam được nâng cấp công suất ép.
Từ 5 tấn lên 8 tấn mía cây một ngày thì lượng bã mía tồn dư lớn.
Sau khi được xử lý tốt, bã mía tạo ra nguồn nhiệt rất lớn phục vụ cho sản xuất điện năng.
Từ đó, công ty trách nhiệm hữu hạn công nghiệp KCP Việt Nam đã triển khai xây dựng nhà máy điện sinh khối.
Với tổng công suất 60 MW, kinh phí đầu tư gần 1.300 tỷ đồng.
Và giai đoạn 1, nhà máy có công suất 30 MW với sản lượng điện hàng năm đạt hơn 70 triệu kwh.
Hiện công ty trách nhiệm hữu hạn công nghiệp KCP Việt Nam đang tiếp tục triển khai giai đoạn 2 của dự án.
Khi đó công suất nhà máy đường sẽ được nâng lên 10 tấn mía cây một ngày.
Tương ứng với công suất nhà máy điện sinh khối sẽ đạt 60 MW như thiết kế.